Nhân kỷ niệm 73 năm ngày Nam Bộ kháng chiến, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ phong tặng và truy tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và các hình thức khen thưởng cấp nhà nước.
Cho các tập thể và cá nhân có nhiều thành tích đặc biệt xuất sắc trong các cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc.
Trong đợt này, Thành phố Hồ Chí Minh vinh dự có 4 tập thể và một cá nhân được phong tặng và truy tặng danh hiệu.
Khi bạn tìm hiểu cố ý sáng tạo gia đình trên Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân của Chủ tịch nước, gồm Trung đội nữ du kích Củ Chi, huyện Củ Chi.
Ban Phụ vận Sài Gòn Gia Định T4, Ban tuyên huấn Khu ủy Sài Gòn Gia Định T4.
Tổng hội Việt kiều Campuchia yêu nước và truy tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho đồng chí Nguyễn Gia Đằng, nguyên Phó Bí thư Tổng hội Việt kiều Campuchia yêu nước.
Đồng chí Trương Bá Chuật, Phó Sư đoàn trưởng Sư đoàn 317 Quân khu 7 được tặng thưởng huân chương độc lập hạng 3.
Và truy tặng huân chương độc lập hạng 3 cho đồng chí Lê Giao, nguyên Chính ủy Trung đoàn 762.
Sư đoàn 9, Quân đoàn 4 và trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc cho 14 cá nhân.
Đây là những phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước nhằm ghi nhận và tôn vinh những công lao to lớn.
Của các tập thể và cá nhân đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Trong cuộc đời làm cách mạng tôi đã bị địch bắt đến giải phóng 30 tháng 4 mới về.
Thì cái lòng ao ước và mong muốn của chị em phụ nữ chúng tôi muốn làm như thế nào?
Cho đất nước được thanh bình, các người dân.
Củ Chi được sống trong cái cảnh độc lập và tự do.
Được danh dự hôm nay để dự buổi lễ mà phong tặng anh hùng này.
Bản thân mình tuy mặc dù mới về nhưng mà phải nói rất là tự hào.
Mà xúc động lắm, 24 chị nằm xuống, nhưng mà giờ chưa có chị chưa biết mồ mả đâu.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thành Phong, Ủy viên Trung ương Đảng,
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã xúc động bày tỏ tri ân sâu sắc.
Đối với những công lao trời biển của các bậc tiền bối.
Các đồng chí mãi mãi là niềm tự hào của Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Đồng thời, đồng chí cũng khẳng định Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Nguyện sẽ làm hết sức mình để thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống.
Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định năm xưa và thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng.